Kính thưa quý vị và các bạn, theo tin từ Ban Bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ Trung ương.
Đồng chí Đỗ Mười, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sau một thời gian lâm bệnh nặng, mặc dù được Đảng, Nhà nước, tập thể các giáo sư, bác sĩ trong và ngoài nước tận tình cứu chữa.
Gia đình hết lòng chăm sóc, nhưng do tuổi cao sức yếu, đồng chí đã từ trần vào hồi 23 h 12 phút ngày 1.
Tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Thông tin về lễ tang đồng chí Đỗ Mười sẽ được thông báo sau.
Đồng chí Đỗ Mười sinh ngày 2 tháng 2 năm 1917 tại xã Đông Mỹ, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Sớm tham gia hoạt động cách mạng và trở thành đảng viên Đảng Cộng sản.
Được tôi luyện trưởng thành qua các thời kỳ kháng chiến, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng chí Đỗ Mười đã từng trải qua nhiều cương vị công tác.
Có nhiều đóng góp to lớn cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Trong những năm giữ cương vị Tổng Bí thư của Đảng.
từ tháng sáu một một nghìn chín trăm mười tám
đến tháng mười hai một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Với kinh nghiệm thực tiễn phong phú.
Đồng chí Đỗ Mười đã cùng tập thể Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư đoàn kết, thống nhất, lãnh đạo.
Chỉ đạo toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta tiếp tục thực hiện đường lối đổi mới.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Đồng chí đã được trao tặng huy hiệu 80 năm tuổi Đảng.